Bên cạnh đó, một vụ hỗn chiến trên đường đưa tang gây xôn xao dư luận hơn 2 năm trước đã được xét xử sơ thẩm.
Sau nhiều lần trả hồ sơ điều tra bổ sung và hoãn phiên tòa.
Mức án dành cho những đối tượng trong vụ việc này là gì? Hãy cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Ngày 18 tháng 5, Tòa án Nhân dân huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu đã tuyên phạt 6 bị cáo trong vụ hỗn chiến trên đường đưa tang.
Theo đó, mỗi người bị phạt 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích.
Ngoài hình phạt tù, các bị cáo cùng liên đới chịu trách nhiệm bồi thường hơn 100 triệu đồng cho 8 bị hại trong một gia đình.
Hội đồng xét xử nhận định vì muốn đưa quan tài người đã khuất đi qua phần đất tranh chấp.
Các bị cáo dùng hung khí gây thương tích cho nhiều người trong gia đình bị hại.
Nên hành vi của các bị cáo đủ yếu tố cấu thành tội cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên, các bị cáo thành khẩn khai báo phạm tội lần đầu và ít nghiêm trọng.
Nên được xem xét tình tiết giảm nhẹ để áp dụng mức hình phạt như trên.
Trước đó, ngày 12 tháng 4 năm 2020, gia đình ông Nguyễn Văn Thành ở ấp Canh Điền, xã Long Điền Tây, huyện Đông Hải.
Tổ chức đưa tang vợ ông đi ngang qua phần đất đang tranh chấp với gia đình ông Đặng Văn Minh thì bị ngăn cản.
Nhiều người trong đoàn đưa tang dùng hung khí tấn công, khiến 8 người phía gia đình ông Minh.
Trong đó có cả trẻ em và phụ nữ bị thương phải nhập viện điều trị.
Vụ việc gây chấn động dư luận sau khi các clip hỗn chiến trên đường đưa tang phát tán trên mạng xã hội và báo chí vào cuộc thông tin.
Theo tìm hiểu, giữa gia đình ông Minh và ông Thành vốn là chỗ tình thâm.
Song vì tranh chấp một phần đất dẫn đến mâu thuẫn ngấm ngầm kéo dài.
Lúc gia đình ông Thành tổ chức đưa tang thì phần đất đang tranh chấp đã được gia đình ông Minh đắp nền, đổ cột để chuẩn bị cất nhà ở.
Cho rằng phía gia đình ông Thành cố tình đưa tang đi vòng qua phần đất này với dụng ý không tốt.
Nên phía gia đình ông Minh ngăn lại, dẫn đến xô xát.
Có thể thấy những xô xát xảy ra vì mâu thuẫn ngấm ngầm kéo dài từ lâu đã gây ảnh hưởng lớn đến quá trình đưa tang người đã khuất và khiến nhiều người bị thương.
Hy vọng đây sẽ là bài học cho nhiều người trong việc giải quyết những tranh chấp cá nhân một cách hợp lý và đúng thời điểm.